Ngày hôm qua, Công an huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An đang tạm giữ hình sự 9 đối tượng.
Trong hai chuyên án để điều tra về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sau thời gian theo dõi, vào ngày 16 tháng 6, Công an huyện Quỳ Châu và phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An đã phá thành công hai chuyên án về ma túy.
Trên địa bàn huyện Quỳ Châu bắt 9 đối tượng về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ gần 90 g heroin, 15 viên hồng phiến, 3 xe mô tô, 6 điện thoại di động và hơn 10 triệu đồng tiền mặt.
Cả 9 đối tượng bị bắt giữ đều nghiện ma túy, trong đó 4 đối tượng đã có tiền án về nhiều tội danh.